Đồng Tháp. Vâng, xin kính chào anh. Anh có thể cho em biết là ý tưởng từ đâu mình hình thành được cái điệu múa sen này hả anh?
Thường nói đến với Đồng Tháp thì người ta sẽ nói đến hoa sen.
Và người dân Đồng Tháp ở đây người ta ai cũng yêu mến cái loài sen.
Từ đó thì chúng tôi từ những cái nghiên cứu về sen, lực động của sen mà chúng tôi đã tạo nên một cái bài múa sen.
Rồi việc thể hiện cây sen qua bài múa này như thế nào hả anh?
Trước tiên thì nói về sen thì người ta sẽ thấy cái sự thanh cao và cái sự uyển chuyển trước gió của cái hoa sen.
Nên tôi thường dựng những cái bài múa thì phải có sự uyển chuyển và cái sự vươn lên giống như sen.
Nhờ vậy mà chúng ta mới có những sản phẩm vật chất.
Và những tác phẩm nghệ thuật thật tuyệt từ cây sen, đúng không thưa quý vị?
Ký sự của chúng tôi xin được phép tạm dừng tại đây.
Hẹn gặp lại quý vị trong series ký sự Sông nước miệt vườn tiếp theo của Đài Truyền hình Nhân dân.
Mến chào tạm biệt và hẹn gặp lại.